Tại Thái Lan, cũng vì lo ngại biến thể Omicron bùng phát.
Nước này đã đình chỉ quy định không cách ly đối với người nhập cảnh.
Chính phủ Thái Lan tuyên bố sẽ tạm dừng chương trình nhập cảnh không cần cách ly.
Test and Go vừa mới được áp dụng trong bối cảnh số ca nhiễm biến thể Omicron.
Đang tăng nhanh trên toàn cầu.
Chương trình Test and Go cũng như hệ thống đăng ký cấp phép nhập cảnh Thái Lan Pass.
Sẽ bị đình chỉ và sẽ được xem xét lại vào ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Tất cả những người đã đăng ký và được duyệt cấp thẻ thông hành.
Vẫn có thể nhập cảnh Thái Lan cho đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, nhưng phải cách ly 7 ngày.
Sau thời hạn trên, tất cả những người nhập cảnh sẽ phải cách ly 14 ngày.
Hoặc có thể nhập cảnh không cách ly theo chương trình hộp cát Phuket.
Các cơ quan chức năng vẫn chưa đề cập đến việc liệu có tạm dừng chương trình nhập cảnh.
Không cách ly tại hai địa phương Bangkok.
Trước đó, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Y tế Công cộng Anutin Charnvirakul cho biết.
Việc tạm dừng chương trình Test and Go là cần thiết để ngăn chặn sự bùng phát số ca nhiễm mới.
Chương trình Test and Go và hệ thống thẻ thông hành mới chỉ được áp dụng từ ngày 1 tháng 11.
Nhưng góp phần làm gia tăng đáng kể số lượng du khách nhập cảnh vào nước này.
Chương trình nhập cảnh không cần cách ly bị tạm dừng trong bối cảnh.
Tổng số ca nhiễm biến thể Omicron ở Thái Lan hiện nay đã lên đến khoảng.
Gần 100 ca.